Trước tình trạng chợ cái nước ở Cà Mau xuống cấp nghiêm trọng, gây nguy cơ mất an toàn cho người dân làm ăn mua bán tại đây.
Năm 2015, dự án xây mới chợ Cái Nước được triển khai bằng nguồn kinh phí do các tiểu thương ở đây đóng góp.
Tuy nhiên, quá trình triển khai có nhiều bất cập khiến cho các tiểu thương bức xúc và xảy ra tình trạng khiếu kiện kéo dài.
Dự án chợ Cái Nước được triển khai từ năm 2015 và chia thành 3 giai đoạn với hơn 470 quầy sạp từ nguồn kinh phí đóng góp của tiểu thương.
Theo các tiểu thương, quá trình triển khai đã xảy ra nhiều bất cập như việc huy động vốn, phân chia, sắp xếp các quầy sạp, chất lượng công trình.
Đặc biệt là tổ chức thu phí chợ nhưng không lập biên lai tài chính với số tiền hơn 9,6 tỷ đồng.
Nói chung ba giai đoạn này là đều thu trượt giá gấp 4-5 lần so với mức quy định.
Ngoài ra cái tiền cơ sở hạ tầng thì thu quá cao, 500 triệu, 400 triệu, 350 triệu.
Ở giai đoạn 3 thì mấy căn gốc thì 205.
Ở trong thì ở kế thì 94 triệu 500 ngàn.
Như vậy thì thu một lần tới 6 năm.
Thì số tiền này là trượt lên là tới 9 tỷ sáu mấy.
Trước bức xúc của người dân, giữa năm 2019, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã ra thông báo kết luận thanh tra.
Và chỉ ra hàng loạt các vi phạm trong dự án chợ Cái Nước.
Trong đó yêu cầu kiểm điểm trách nhiệm đối với lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Cái Nước, các ngành chức năng.
Đặc biệt yêu cầu xử lý nghiêm Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Cái Nước và các cán bộ.

Huyện đã thực hiện là hết các nội dung theo kết luận 08.
Về kiểm điểm cán bộ, kiểm điểm xử lý cán bộ thì việc này cũng đã thực hiện xong.
Cán bộ các phòng ban có liên quan.
Rồi kể cả lãnh đạo ủy ban, lãnh đạo ủy ban huyện.
Rồi chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Cái Nước. Riêng.
Chủ tịch Ủy ban thị trấn Cái Nước là hiện nay là đã có hình thức rồi, là cắt hết các chức vụ trong đảng rồi.
Thì cái này cũng báo và có một số nội dung thì đã chuyển sang cơ quan cảnh sát điều tra để điều tra, xử lý theo quy định.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện khắc phục ngay việc chỉ đạo thu tiền cơ sở hạ tầng và dịch vụ.
Đối với các trường hợp sử dụng sai mục đích, đồng thời giả soát thỏa thuận với các hộ tiểu thương.
Kéo dài thời gian hợp đồng dịch vụ sử dụng diện tích bán hàng tại chợ.
Để trừ dần vào số tiền thu vượt.
Tuy nhiên hiện nay điều mà người dân mong mỏi là sự công bằng và minh bạch trong quá trình triển khai từ chính quyền địa phương.